Ham đọc sách, viết, lái xe, làm việc, nấu ăn hay chiêm ngưỡng những bức tranh hoặc ngắm bầu trời xanh ngắt, đó đều là những hoạt động bình thường của đôi mắt.
Theo một nghiên cứu được công bố trên tạp chí nhãn khoa cho thấy, 88% số người được khảo sát coi thị giác là giác quan có trị giá nhất đối với họ, trên cả thính giác.
Do đó, việc bảo vệ đôi mắt là vô cùng quan trọng.
Mắt có thể có những thay đổi chức năng, thủy tinh thể mất tính linh hoạt, giác mạc dẹt như quả bóng bầu dục.
Cơ quan thị giác không nằm ngoài quy luật lão hóa theo thời gian, nhưng chúng ta có thể làm chậm lại hiện tượng lão hóa này.
Trong những năm gần đây, thế giới đã có những bước tiến ngoạn mục trong lĩnh vực nhãn khoa.
Kính và thấu kính hiện nay được điều trị thường là rất tốt: cận thị, viễn thị, loạn thị và lão thị.
Phẫu thuật đục thủy tinh thể thành công trên 95.
Nếu bệnh tăng nhãn áp không thể chữa khỏi, nó có thể được điều trị ổn định.
Vẫn còn bệnh thoái hóa điểm vàng do tuổi tác mà nhiều bệnh nhân không được điều trị.
Nhưng nhiều nhà nghiên cứu đang làm việc không mệt mỏi, kết quả ban đầu của họ vô cùng hứa hẹn.
Tuy nhiên, để nhìn được tốt cả đời, chúng ta phải quan tâm đến sức khỏe của đôi mắt.
Tránh tối đa những tác nhân không tốt cho mắt như mặt trời hoặc thuốc lá hay các màn hình hoặc ánh sáng xanh.
Việc phòng ngừa, phát hiện bệnh sớm rất quan trọng đối với thị giác.
Chẳng hạn, chứng giảm thị lực có thể được điều chỉnh cực kỳ tốt nếu phát hiện sớm trước 6 tuổi.
Chúng ta thường chỉ quan tâm đến sự nguy hiểm của ánh nắng mặt trời đối với làn da khi tiếp xúc quá lâu mà quên đi những hậu quả đối với đôi mắt.
Tuy nhiên, với cường độ cao, ánh nắng mặt trời làm hỏng võng mạc, các tia cực tím từ ánh nắng mặt trời làm cho các tế bào trong mắt bị lão hóa sớm.
Do đó, cần bảo vệ mắt trước nguy cơ cao về đục thủy tinh thể và thoái hóa điểm vàng.
Ánh sáng xanh có ở khắp mọi nơi, trong tia nắng mặt trời, đèn LED và màn hình của máy tính, điện thoại thông minh.
Các nhà khoa học đã xác nhận độc tính của ánh sáng xanh lên võng mạc và cảnh báo rằng phơi nhiễm mạn tính làm tăng nguy cơ phát triển bệnh thoái hóa điểm vàng.
Nhìn nhiều vào màn hình gây mỏi và khô mắt.
Ngoài ra, việc sử dụng điện thoại thông minh, máy tính bảng và máy tính quá nhiều là một trong những nguyên nhân làm gia tăng bệnh cận thị trên khắp hành tinh.
Bởi vậy, chúng ta cần cố gắng điều tiết mắt, nghỉ ngơi mắt.
Cứ sau 20 phút cần phải rời mắt khỏi màn hình để nhìn vào khoảng không ít nhất 20 giây.
Nếu không, mắt sẽ bị kiệt sức vì tập trung vào màn hình, giống như việc chạy mà không dừng lại.
Sự mệt mỏi thị giác này có thể gây ra cận thị hoặc làm cho chứng viễn thị trở nên tồi tệ hơn.
Dinh dưỡng tốt góp phần giúp bạn duy trì thị lực tốt.
Do đó, chúng ta nên chú ý đưa vào thực đơn những thực phẩm giúp làm khỏe đôi mắt.
Sau đây là 9 loại thực phẩm giúp bổ mắt.
Lòng đỏ trứng.
Vitamin A có trong lòng đỏ trứng, đồng thời có trong bơ và sữa nguyên kem, giúp võng mạc hoạt động tốt.
Và cho phép nhìn rõ cả ngày lẫn đêm, cho phép mắt thích nghi trong bóng tối.
Gan các loại gia cầm, thịt bê hoặc cá tuyết cũng rất tốt.
Trong các loại dầu, hạt có dầu, quả bơ có vitamin E.
Oxy hóa này cũng làm giảm nguy cơ đục thủy tinh thể và thoái hóa điểm vàng.
Trong cà rốt, mơ, rau bina, rau mùi tây có chứa beta carotene.
Sắc tố da cam này là tiền chất của vitamin A, có nghĩa là nó được gan chuyển hóa thành vitamin A.
Trong khi đó, vitamin A là đồng minh của đôi mắt.
Trái cây họ cam quýt.
Trong trái cây họ cam quýt, ớt, cải brussels có vitamin C.
Bằng cách ngăn chặn quá trình oxy hóa.
Giác mạc và thủy tinh thể, vitamin C bảo vệ chúng.
Do đó giúp ngăn ngừa bệnh đục thủy tinh thể và thoái hóa điểm vàng.
Beta carotene của khoai lang là tiền chất của vitamin A.
Cũng có trong cà rốt, mơ khô, bắp cải xanh.
Có thể chế biến thành canh, súp, xay nhuyễn, hầm rau củ.
Nêm một chút tiêu và mỡ để cải thiện khả năng đồng hóa.
Trong rau bina, ớt, bí đỏ có chứa nhiều chất chống oxy hóa.
Gọi là lutein và zeaxanthin.
Những sắc tố này rất cần thiết cho điểm vàng ở trung tâm võng mạc.
Giúp phân biệt các chi tiết và màu sắc.
Chúng cũng tạo thành một lá chắn chống gốc tự do.
Vitamin D có nhiều trong cá hồi.
Đóng một vai trò thiết yếu trong việc ngăn ngừa cận thị.
Vì vậy, việc ăn cá hồi sẽ rất tốt cho đôi mắt.
Như hàu và các loài động vật giáp xác.
Chúng ta được bổ sung đầy đủ kẽm.
Nguyên tố vi lượng này.
Vận chuyển vitamin D từ gan đến võng mạc.
Các loại cá béo.
Trong các loại cá béo bao gồm cá hồi, cá mòi, cá thu.
Dầu hạt cải và hạt lanh có chứa omega 3.
Ngăn ngừa chứng thoái hóa điểm vàng và chống khô mắt.
Việc triển khai học trực tuyến cho học sinh các cấp.
Đã, đang và có thể là sẽ tiếp tục để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoàn cảnh này.
Việc sử dụng máy tính nhiều sẽ ảnh hưởng không ít đến đôi mắt.
Cần bổ sung vi chất nào?
Để giúp giữ cho đôi mắt hạn chế tác hại trước các thiết bị điện tử.
Dưới đây là tư vấn của thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Văn Tiến.
Trung tâm Giáo dục Truyền thông Dinh dưỡng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Thứ nhất, các vitamin tan trong dầu mỡ.
Vitamin A là một vi chất cần cho sự tăng trưởng.
Giúp sáng mắt, tăng cường hệ thống miễn dịch, tăng cường sức đề kháng.
Nhưng vitamin A còn đóng một vai trò quan trọng trong tế bào thần kinh.
Nó thúc đẩy việc sản xuất các enzym.
Giúp cho dẫn truyền thần kinh như dopamine.
Các thành phần hóa sinh cơ bản trong tâm trạng, trí nhớ để học tập.
Thiếu vitamin A gây khô mắt, thậm chí là mù lòa.
Nguồn cung cấp vitamin A có nhiều trong gan, lòng đỏ trứng và dầu cá.
Tiền vitamin A là beta carotene.
Có nhiều trong các loại củ, quả màu vàng, đỏ như cà rốt.
Bí đỏ, gấc, đu đủ, chuối cam và các loại rau xanh đậm như rau ngót, rau muống, rau dền.
Ánh nắng mặt trời chuyển đổi tiền vitamin.
D trong da của chúng ta thành vitamin D.
Một chất dinh dưỡng cần thiết để kiểm soát sự hoạt động của rất nhiều gen.
Mức độ thấp của vitamin D có liên quan đến một loạt các rối loạn tâm thần.
Bao gồm trầm cảm, mất trí nhớ, bệnh Parkinson, rối loạn tiền kinh nguyệt và một số ung thư.
Thiếu vitamin D cũng làm giảm khả năng miễn dịch, ảnh hưởng đến thị lực.
Nguồn vitamin D ở bữa ăn hàng ngày chỉ cung cấp được 10 20 nhu cầu vitamin D của cơ thể.
Do vitamin D có rất ít trong một số thực phẩm như cá béo.
Và mỡ động vật nuôi trên đồng cỏ, phải được tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Nguồn vitamin D tốt nhất là ánh sáng mặt trời tiếp xúc trực tiếp với da.
Vitamin E bảo vệ các chất béo trong não khỏi các gốc tự do.
Đặc biệt là các chất béo omega 3, DHA và EPA, trong đó tập trung ở tế bào thần kinh.
Khoa học phát triển cho thấy.
Chất tương tự như vitamin E là chất bảo vệ tế bào thần kinh quan trọng vì giúp chặn các tín hiệu viêm tiêu diệt tế bào não.
Những người ăn nhiều loại thực phẩm chứa tocopherol cho thấy giảm đáng kể việc suy giảm nhận thức và bệnh Alzheimer.
Bên cạnh việc bảo vệ tế bào thần kinh, giảm đau đầu, nhức mỏi mắt.
Vitamin E cũng có liên quan đến phòng chống bệnh ung thư và bảo vệ tim mạch.
Nguồn cung cấp vitamin E tốt nhất từ các loại rau mầm, hạnh nhân và ô liu.
Thứ hai, các vi chất khoáng.
Là một vi chất giúp giảm bớt căng thẳng cho não, dây thần kinh và cơ bắp.
Nó còn được sử dụng để điều trị trầm cảm lâm sàng.
Magie bảo vệ bộ não khỏi chất thải ammoniac, thư giãn mạch máu.
Gia tăng mức độ magie trong não sẽ cải thiện trí nhớ và học tập.
Trong khi sự thiếu hụt có thể dẫn đến trầm cảm, lo âu, bệnh tăng động giảm chú ý, mất ngủ và mệt mỏi.
Nguồn cung cấp magie tốt nhất là từ rau lá xanh, ngũ cốc, cá hồi, đậu, hạt hướng dương, mật mía.
Sắt là thành phần cấu tạo của huyết cầu tố và thành phần của sợi cơ.
Ngoài ra, sắt cần thiết cho việc sử dụng năng lượng của tế bào.
Thiếu sắt là một nguyên nhân quan trọng của thiếu máu, dẫn đến tình trạng hay mệt mỏi, học kém tập trung và dễ buồn ngủ trong giờ học.
Ngoài ra, sắt cũng dẫn đến tình trạng giảm hoạt động thể chất và tinh thần, suy giảm miễn dịch, tổn thương cơ quan khác của cơ thể như màng bồ đào ở mắt, móng, chậm lành vết thương.
Chất sắt có nhiều trong gan, thịt, cá hoặc rau xanh như rau dền, rau ngót và các loại đậu.
Sắt có nguồn gốc động vật thì dễ hấp thu hơn thực vật.
Một vi chất là thành phần của rất nhiều enzym khác nhau liên quan đến nhiều hoạt động khác nhau trong cơ thể.
Kẽm giúp chuyển hóa năng lượng và tổng hợp protein, hỗ trợ hoạt động của hệ miễn dịch, hoạt động và chuyển hóa insulin, hấp thu và vận chuyển vitamin A.
Ảnh hưởng đến tri giác và nhận thức, tăng tốc độ lành vết.
Thương. Thiếu vi chất kẽm sẽ dẫn đến rất nhiều các rối loạn không đặc hiệu như mệt mỏi, chán ăn, giảm thị lực, chậm tăng trưởng do giảm tốc độ tổng hợp ADN và tổng hợp protein, dậy thì chậm, giảm hoạt động của các tuyến nội tiết.
Kẽm được cung cấp chủ yếu qua thức ăn động vật như thịt heo bò, cá, gia cầm. Có nhiều trong các loại hải sản như ngao, hàu.
Iốt là thành phần cấu trúc của hormone tuyến giáp, loại hormone tác dụng trên tất cả các tế bào của cơ thể, có vai trò chủ yếu trong việc sinh sản.
Và biệt hóa tế bào, đồng thời ảnh hưởng đến hàng loạt các chức năng quan trọng khác của cơ thể như điều hòa thân nhiệt, tạo tế bào máu, điều phối hoạt động của hệ thần kinh, cơ, điều phối hoạt động sử dụng oxy của tế bào, ảnh hưởng đến quá trình chuyển hóa năng lượng nội tế bào.
Thiếu hụt iốt liên quan đến nhiều vấn đề về sức khỏe, nhưng đáng quan ngại nhất là bệnh đần độn, chậm phát triển thể chất và tinh thần, mệt mỏi, giảm khả năng học tập.
Thiếu iốt sẽ làm cho hoạt động trí não của các em bị trì trệ, kém sáng tạo, giảm tiếp thu bài trong giờ học.
Iốt có nhiều trong các loại cá biển và hải sản, nhất là các loại tảo biển. Cần chọn muối ăn có bổ sung iốt.
Canxi là một vi chất bổ sung mà hầu hết mọi người nghĩ là có lợi cho xương.
Song, canxi cũng có lợi cho cơ thể theo những cách khác, bao gồm cả trong tinh thần minh mẫn, giúp tăng cường trí nhớ và học tập.
Các chế phẩm của sữa, tôm, cua, cá là nguồn cung cấp tốt nhất.